Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội sẽ mở phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ án.
Nguyên Chủ tịch Ubnd tp Đà Nẵng Trần Văn Minh, Văn Hữu Chiến.
Và bị cáo Phan Văn Anh Vũ, hay còn gọi là Vũ Nhôm, Chủ tịch công ty Bắc Nam 79.
Cùng với đồng phạm thâu tóm nhà đất công sản tại Đà Nẵng vào ngày 4 tháng 5 tới đây.
Dự kiến phiên tòa xét xử phúc thẩm sẽ diễn ra trong khoảng thời gian từ 6 đến 8 ngày.
Phiên tòa xét xử phúc thẩm do thẩm phán Ngô Anh Dũng.
Chánh tòa chuyên trách Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội làm chủ tọa.
Được biết, tính đến thời điểm hiện tại đã có 21 luật sư tham gia bào chữa cho các bị cáo.
Cùng các bên có quyền lợi, nghĩa vụ liên quan tại phiên tòa.
Trong vụ án này, các bị cáo bị kết án về các tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước.
Gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai.